Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mai Sơn và các đơn vị chức năng.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Mạnh Cường, sinh năm 2003.
Trú tại bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn về hành vi giết người, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do cần tiền mua ma túy để sử dụng, vào ngày 4 tháng 4.
Cường đã đến khu vực hỏm Buôn Hậu thuộc địa phận bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn.
Với ý định cướp tài sản của người dân qua đường.
Khi thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình qua khu vực trên.
Cường đã xin đi nhờ và được sự đồng ý.
Sau đó Cường đã dùng dao bấm sát hại nạn nhân và cướp chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an Sơn La đã triển khai lực lượng.
Nhanh chóng điều tra xác minh, bắt giữ đối tượng.